Trong khi dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Thì dịch sốt xuất huyết cũng vào giai đoạn cao điểm với số người mắc tăng mạnh tại nhiều địa phương.
Riêng tại địa bàn Hà Nội, trong tuần qua đã ghi nhận hơn 200 trường hợp sốt xuất huyết, tăng 76 ca so với tuần trước đó.
Trong đó có nhiều bệnh nhi, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bệnh nhi này điều trị sốt xuất huyết tại viện 8 ngày.
Chị Thu Trang cho biết đến nay con chị vẫn mệt nhiều, dưới da xuất hiện nhiều chấm xuất huyết và không ăn được.
Cháu năm nay vào lớp 1, sốt xuất huyết kéo dài không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe mà còn khiến cháu bỏ lỡ tuần đầu đi học quan trọng. Thế là cháu sốt cao, bỏ ăn, nôn. Nó ví dụ như đi tiểu nó không thể đi nổi, chân tay nó run, mình phải bế nó, không đứng nổi, không ngồi được, cứ nằm bẹp suốt ngày thôi. Vâng, em cũng cho về theo dõi 1-2 hôm mà. Thế xong rồi nó cứ mệt nhiều thì lại lên xét nghiệm thì tiểu cầu nó hạ nhiều rồi. Thế là không đỡ thì.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương từ đầu năm đến nay ghi nhận 60 trường hợp sốt xuất huyết phải nhập viện.
Đáng nói nếu như từ tháng 1 đến tháng 7 chỉ ghi nhận rải rác thì từ cuối tháng 8 đến nay số ca mắc đang có xu hướng tăng nhanh, thậm chí có những cháu bé sơ sinh chỉ vài ngày tuổi.
Bên cạnh đó, do diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều phụ huynh lo ngại nguy cơ lây nhiễm chéo trong bệnh viện hoặc.
Biệt được bệnh với những bệnh bình thường khác nên đã không dám tới bệnh viện để khám và điều trị.
Các chuyên gia khuyến cáo phụ huynh cần hết sức lưu ý việc hạ sốt và bù dịch cho trẻ trong những ngày đầu nhiễm bệnh.
Về cơ bản thì những cái bệnh nhân mà nhiễm virus nói chung thì đều có biểu hiện ban đầu gần giống nhau.
Vì vậy mà cái vấn đề đặt ra là phải theo dõi các dấu hiệu cảnh báo.
Hạ sốt chỉ nên dùng hạ sốt bằng paracetamol thông thường với liều khoảng từ 10 đến 15 mg trên kg cân nặng cho mỗi 6 giờ.
Ngoài ra không được dùng các loại thuốc hạ sốt khác vì sẽ có gây nguy hiểm cho trẻ.
Tại Hà Nội chỉ trong vòng một tuần qua đã có thêm 228 trường hợp mắc mới sốt xuất huyết.
Theo các bác sĩ, không giống như các bệnh virus thông thường khác, có thể tự khỏi sau 3 đến 5 ngày.
Sốt xuất huyết có thể diễn biến nặng hơn ở ngày thứ tư đến ngày thứ bảy.
Do đó, ngay sau khi ghi nhận những dấu hiệu bất thường, người dân cần đến bệnh viện để thăm khám.